Phần lớn các doanh nghiệp tại tỉnh Hưng Yên xây dựng nhà máy gạch không đúng với giấy chứng nhận đầu tư.
Đưa công nghệ lạc hậu vào sản xuất gây nên những bất cập trong công tác quản lý vật liệu xây dựng.
Cần được tỉnh kiên quyết xử lý rứt điểm.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo Sở Xây dựng tỉnh Hưng Yên, trong những năm qua, tỉnh Hưng Yên đã cấp giấy chứng nhận đầu tư.
Cho doanh nghiệp xây dựng khoảng 36 nhà máy sản xuất gạch theo công nghệ tuynel.
Có tổng công suất thiết kế khoảng 500 triệu viên trên năm.
Tuy nhiên, khi triển khai dự án, phần lớn doanh nghiệp lại xây dựng hầm lò Hoffman.
Thuộc loại lò gạch thủ công, công nghệ sản xuất lạc hậu.
Tiêu tốn nhiều nguyên nhiên liệu, cần nhiều lao động phổ thông, ô nhiễm môi trường.

và đã tham mưu cho ủy ban nhân dân tỉnh hưng yên ra quyết định số một nghìn hai mươi bảy qd
Thời gian và điều kiện hơn nữa vì lúc này người ta cũng đang khó khăn về kinh tế.
Trước tình trạng trên, cơ quan chức năng tỉnh Hưng Yên đã tiến hành kiểm tra các nhà máy sản xuất gạch và đã.
Mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên ra quyết định số 1027 QD Ủy ban nhân dân ngày 27 tháng 6 năm 2011 về việc phê duyệt lộ trình chuyển đổi công nghệ gạch ngói đất sét nung.
Trên địa bàn tỉnh Hưng Yên, trong đó nêu rõ xóa bỏ các lò gạch thủ công trên địa bàn tỉnh.
Đình chỉ tháo dỡ các lò gạch Hoffman đang trong giai đoạn thi công.
Các lò gạch Hoffman đang sản xuất thì được hoạt động đến ngày 30 tháng 6 năm 2015.
Sau thời điểm này phải tháo dỡ ngay.
Tuy nhiên, việc thực hiện quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh không nghiêm.
Đến thời điểm này vẫn còn 19 lò Hoffman hoạt động sản xuất gạch ngói.
Gây bức xúc trong nhân dân sống gần khu vực sản xuất gạch. Chuyển sang lò ti nen là thấy hiệu quả của công suất của họ là đạt, và thứ hai nữa là sản phẩm của họ là đẹp so với sản phẩm của mình, và thứ hai nữa là cái độ hao phí của lò ti nen nó tốt hơn, công suất nó đáp ứng được và sản phẩm nó đáp ứng được, nó không bị hao.
Hiện nay tỉnh Hưng Yên đã có hơn 10 lò gạch sản xuất theo công nghệ Hoffman.
Chuyển sang công nghệ lò tuynel rất hiệu quả.
Do vậy, tỉnh Hưng Yên cần quy hoạch lại ngành sản xuất vật liệu xây dựng.
Tiếp tục đưa ra lộ trình sản xuất công nghệ lò tuynel hoặc công nghệ sản xuất gạch không nung.
Kiên quyết xóa bỏ hoàn toàn lò gạch ngói sử dụng công nghệ Hoffman lạc hậu, gây ô nhiễm môi trường.